Bộ Y tế vừa quyết định thành lập thêm 3 trung tâm hồi sức COVID-19 chuyên cứu chữa bệnh nhân nặng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giao cho giám đốc các bệnh viện trung ương phụ trách các bệnh viện và trung tâm hồi sức COVID-19 này.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh đang hết sức nỗ lực cho cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19 và đánh giá Thành phố Hồ Chí Minh đang đi đúng hướng.
Vấn đề cần quan tâm nhất trong phòng chống dịch của tp hcm tại thời điểm này là làm thế nào để cứu chữa được các trường hợp bệnh nhân nặng.
Nguy kịch và giảm tỷ lệ tử vong. Để tiếp tục cùng Thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch Covid-19, ngoài những lực lượng tinh nhuệ đã huy động trước đó.
Bộ Y tế tiếp tục điều tất cả các đồng chí lãnh đạo cục vụ liên quan và giám đốc các bệnh viện hạng đặc biệt.
Bệnh viện chuyên khoa tuyến trung ương như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện K, Bệnh viện Phổi Trung ương của Bộ Y tế vào tp hcm.
Để cùng chung sức thiết lập nên hệ thống điều trị, đặc biệt là hệ thống hồi sức tích cực cho bệnh nhân covid mười chín.
Tp hcm cần thiết lập một trung tâm điều phối hỗ trợ các trung tâm hồi sức tích cực để mọi hoạt động được nhịp nhàng, hiệu quả trong điều trị bệnh nhân nặng.